Trước diễn biến nhanh chóng của cơn bão số 12, sáng nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp khẩn.
Bàn các giải pháp để kịp thời ứng phó với cơn bão.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Đã triển khai các phương án phòng chống theo chỉ đạo. Trong đó, các tỉnh ven biển từ Quảng Bình đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng đã khẩn trương thực hiện các hoạt động bảo đảm an toàn cho các tuyến đê biển, đê cửa sông sung yếu.
Thực hiện cấm biển và di rời tàu thuyền ra khỏi khu vực ảnh hưởng, thoát khỏi vùng nguy hiểm.
Tính đến thời điểm hiện tại, đã có 79.182 tàu và 385.911 lao động biết vị trí, diễn biến, hướng đi của bão.
Để chủ động di chuyển hoặc thoát khỏi vùng nguy hiểm. 75.467 hộ và 386.143 người thuộc các địa phương bị ảnh hưởng.
Dự kiến di rời, sơ tán đến nơi an toàn.
Để tổng kiểm tra rà soát các cái hồ để yêu cầu là.
Vận hành kỳ này phải thực hiện đúng quy trình.
Và những cái hồ thiết yếu, những cái hồ mà đã xuống cấp thì phải được quản lý chặt chẽ.
Giám sát chặt chẽ 24 trên 24 giờ để đảm bảo không có sự cố. Nữa là cái.
Đề nghị tất cả các địa phương trọng điểm này thì theo cái phương châm 4 tại chỗ.
Đặc biệt ở đây là số dân của chúng ta ở những cái vùng trũng, những vùng nguy hiểm, những vùng ven biển buộc phải di dời.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai cũng nhấn mạnh.
Cần tiếp tục quan tâm công tác chỉ huy bốn tại chỗ, công tác phối hợp giữa các bộ ngành liên quan.
Để có thể bảo đảm an toàn cho người dân và hạn chế tối đa những tổn thất do bão có thể gây ra.
Trong đó, đặc biệt chú ý phối hợp với ngành giáo dục để có phương án sẵn sàng nghỉ học, bảo đảm an toàn cho học sinh.